các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Niên này đã được tiết lộ khiến dư luận bất ngờ. Sáng ngày 14 tháng 3, thông tin từ cơ quan chức năng cho biết người đàn ông cầm mũ bảo hiểm đập phá cửa kính xe ô tô sau va chạm giao thông xảy ra tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An là cán bộ hải quan.
Danh tính của người đàn ông được xác định là PHB, sinh năm 1984, hiện đang công tác tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Thanh Thủy, Cục Hải quan Nghệ An.
Sau khi nhận được thông tin, Chi cục Hải quan Thanh Thủy đã yêu cầu người này làm báo cáo giải trình.
Phía Chi cục Hải quan cửa khẩu Thanh Thủy đã xác nhận thông tin và cho biết thêm.
Hiện cơ quan công an đang điều tra làm rõ vụ việc.
Sau khi có kết quả, đơn vị sẽ căn cứ kết luận của cơ quan điều tra, từ đó đưa ra hoặc đề xuất cấp trên có hình thức xử lý nghiêm theo quy định.
Trước đó khoảng 7 giờ sáng ngày 13 tháng 3, một người đàn ông đi xe máy biển kiểm soát 37N9 6899 vào vòng xuyến Lenin, thành phố Vinh, Nghệ An.
Quá trình di chuyển xảy ra va chạm với xe ô tô con biển kiểm soát 37A 243XX do một nữ quân nhân điều khiển.
Vụ va chạm giao thông nhẹ, không khiến ai bị thương.
Xe máy cũng chỉ bị đổ hư hỏng nhẹ.
Thế nhưng điều đáng nói, sau khi ngã xe, nam thanh niên đi xe máy hùng hổ, cởi mũ bảo hiểm, đập vỡ kính lái của ô tô, rồi tiếp tục ném mũ bảo hiểm vào người lái xe ô tô.
Sau đó, công an thành phố Vinh đã khẩn trương vào cuộc xác minh, điều tra làm rõ.
Liên hệ với gia đình của nữ quân nhân lái ô tô biển kiểm soát 37A 243XX được biết sự việc bất ngờ xảy ra khiến gia đình rất mệt mỏi.
Ngay trong ngày 13 tháng 3, phía người nhà lái xe máy đã đến xin lỗi.
Tuy nhiên, hiện phương tiện đang bị công an tạm giữ và chưa rõ hướng xử lý như thế nào.
Ngày 14 tháng 3, liên quan đến vụ một gia đình ở huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, tố giáo viên trường mầm non Tư Thục ở thị trấn Tuy Phước, huyện Tuy Phước có hành vi dạy dỗ trẻ thô bạo.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện đã có báo cáo.
Theo báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tuy Phước, qua trích xuất camera quản lý của nhà trường trong ngày 6 tháng 3, khoảng 8 giờ 45 phút, cháu bé đùa nghịch với bạn ngồi bên cạnh.
Cô giáo đã có những hành vi thô bạo để nhắc nhở cháu.
Tiếp đó lúc 15 giờ cùng ngày, một cô giáo khác yêu cầu các bé ngồi vào vị trí, nhưng bé không chịu ngồi nên giáo viên này tiếp tục động tay động chân để bắt bé vào vị trí ghế ngồi.
Cô giáo cũng phát hiện có vết bầm tím trên hai cánh tay của bé, nhưng không thông báo với nhà trường và gia đình của bé.
Khoảng 17 giờ, ông bà nội cháu bé đến đón cháu về và phát hiện có nhiều vết bầm tím trên hai cánh tay phải và trái của bé nên đã chụp hình gửi cho cha mẹ bé đang điều trị bệnh tại tp HCM.
Cha mẹ của bé đã gọi điện thoại cho các cô giáo, yêu cầu giải thích lý do xuất hiện nhiều vết bầm trên hai cánh tay của bé, nhưng các cô đều trả lời không biết và không nhận lỗi.
Lãnh đạo phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tuy Phước cho rằng cũng do cách ứng xử của nhà trường ngay từ đầu, nghĩ không làm gì nhưng lại có trường hợp bị như vậy nên dẫn đến việc phụ huynh bức xúc.
Vị lãnh đạo cho biết, qua làm việc với các bên, gia đình cũng thống nhất không khiếu nại khiếu kiện gì. Chẳng qua cô giáo nắm tay cháu hơi mạnh nên có vết bầm như vậy, chứ không có hành vi nào vượt quá chuẩn mực.
Trẻ ra non cho nên có khi như vậy.
Trước đó ngày 6 tháng 3, một tài khoản Facebook có tên HT chia sẻ hình ảnh và nội dung một bé trai sinh năm 2021 ở huyện Tuy Phước có nhiều vết bầm tím trên cơ thể.
Người thân cháu bé tố cáo giáo viên trường mầm non có những hành vi thô bạo với con mình.
Qua đó đề nghị cơ quan có thẩm quyền vào cuộc.
Vụ việc được cộng đồng mạng quan tâm chia sẻ rất nhiều.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội, Phòng Giáo dục và Đào tạo, Cơ quan Công an, Ủy ban nhân dân thị trấn Tuy Phước vào cuộc.
Qua làm việc, nhà trường nhận trách nhiệm, nhận khuyết điểm trong công tác quản lý, ứng xử để xảy ra sự việc đáng tiếc nêu trên.
Nhà trường cũng đình chỉ công tác đối với hai cô giáo liên quan đến vụ việc, đồng thời xin lỗi gia đình.
Cơ quan chức năng tỉnh Khánh Hòa cho biết, đơn vị đang tiến hành làm rõ vụ nghi ngộ độc xảy ra tại quán cơm gà Trâm Anh, đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang. Theo Giám đốc Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết, ghi nhận đến tối ngày 13 tháng 3, còn 40 trường hợp vẫn đang nằm theo dõi tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố Nha Trang, có 20 người có các triệu chứng nhẹ, sau khi được sơ cứu đã xuất viện. Sở Y tế cũng đã có văn bản khẩn trong ngày 13 tháng 3, đề nghị các cơ sở y tế trên địa bàn triển khai các biện pháp xử lý vụ nghi ngộ độc thực phẩm trên. Cụ thể là sẵn sàng tiếp nhận, thu dung bệnh nhân, không được chậm trễ cấp cứu cho người bệnh, huy động tối đa tất cả các nguồn.

có hai mươi người có các triệu chứng nhẹ sau khi được sơ cứu đất xuất viện
Theo nguồn tin cơ quan chức năng thông tin cho báo chí, Tuấn Phò Mã là đối tượng có nhân thân bất hảo khi đã có hai tiền án về tội làm giả con dấu của cơ quan tổ chức nhà nước và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoàng Đình Tuấn sở hữu kênh TikTok Tuấn Phò Mã 36 với hơn 300.000 người theo dõi, hơn 3,7 triệu lượt thích, cũng như nhiều video có lượt view cao.
Ngày 5 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Phong đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Bình và Huy.
Ngày 6 tháng 3, cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phúc và ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Hoàng Đình Tuấn, tức Tuấn Phò Mã 36 về hành vi đánh bạc.
Vụ án đang tiếp tục được điều tra xử lý theo quy định.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xe khách giường nằm cháy rụi trơ khung trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Ngày 14 tháng 3, cơ quan chức năng huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai cho biết, đơn vị đang phối hợp với đội cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát số 6 phòng 8, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ cháy rụi xe khách trên tuyến đường cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Khoảng 4 giờ cùng ngày, xe khách giường nằm biển số Thành phố Hồ Chí Minh lưu thông trên đường cao tốc Phan Thiết Dầu Giây hướng từ Đồng Nai đi Bình Thuận.
Khi xe đến đoạn gần trạm thu phí thuộc địa phận xã Xuân Quế, huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai, tài xế phát hiện khói và lửa bốc lên từ bánh xe sau.
Lái xe đã cho xe tấp vào lề rồi dùng bình chữa cháy để xử lý. Do ngọn lửa bén nhanh, cháy lớn nên tài xế không thể dập lửa.
Nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy đã có mặt để dập tắt chiếc xe đang bốc cháy ngùn ngụt.
Do bên trong xe chứa nhiều dầu nên ngọn lửa nhanh chóng thiêu rụi chiếc xe khách. Vụ cháy không có thiệt hại về người.
Sáng ngày 14 tháng 3, Công an tỉnh Quảng Trị cho biết trên địa bàn thành phố Đông Hà vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải và xe đạp điện khiến một người tử vong.
Cụ thể vào khoảng 5 giờ 50 phút cùng ngày, tại km 760+795 quốc lộ 1A, đoạn qua đường Lê Duẩn, phường Đông Lương, thành phố Đông Hà, xe ô tô tải có biển kiểm soát 77H.
công an tỉnh quảng trị cho biết trên địa bàn tp đông hà vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải và xe đạp điện khiến một người tử vong
Do chưa có tuyến đường tránh nên trên tuyến đường quốc lộ 1A đoạn đi qua thành phố Đông Hà hàng ngày có rất nhiều phương tiện trọng tải lớn lưu thông.
Mật độ dân số đông cùng với lưu lượng phương tiện qua lại lớn đã biến đoạn đường này trở thành cung đường tử thần khi hàng năm đều có liên tiếp nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra khiến cho người dân bức xúc.
Tại km 23+300 quốc lộ 6B thuộc địa phận bản Trạ Lóng, xã Triềng Bằng, huyện Quỳnh Nhai, đối tượng Vũ Tiến Cảnh điều khiển.
Xe ô tô biển kiểm soát 26A 10224 lưu thông theo hướng từ huyện Quỳnh Nhai đi huyện Thuận Châu đã va chạm với xe máy biển kiểm soát 26AA 19381.
Do nữ sinh QTTH sinh năm 2006, trú tại xã Trường Khoang, huyện Quỳnh Nhai, điều khiển theo hướng ngược chiều, hậu quả khiến QTTH tử vong trên đường đi cấp cứu.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Quỳnh Nhai đã tiến hành đo nồng độ cồn đối với Cảnh, kết quả là 1,394 mg trên lít khí thở.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vũ Tiến Cảnh khai nhận trước đó Cảnh đến nhà người quen ăn cơm và uống rượu.
Sau khi ăn uống xong, Cảnh điều khiển xe ô tô quay trở về nhà ở huyện Thuận Châu. Khi di chuyển được khoảng 3 km thì gây ra vụ tai nạn thương tâm nêu trên.
Căn cứ hành vi của đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Vũ Tiến Cảnh và tiếp tục điều tra xác minh theo đúng quy định của pháp luật.
Sáng ngày 13 tháng 3, trên cầu vượt ngã tư Amata thuộc tuyến quốc lộ 1 đoạn qua thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe tải và xe máy làm hai người đi xe máy tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 7 giờ, một xe tải lưu thông trên quốc lộ 1 hướng thành phố Biên Hòa đi huyện Trảng Bom.
Khi lên cầu vượt ngã tư cổng khu công nghiệp Amata, xe tải va chạm với xe máy biển số tỉnh Kiên Giang lưu thông cùng chiều.
Vụ va chạm khiến hai người trên xe máy là ông DT 46 tuổi và bà TT 40 tuổi, cùng quê tỉnh Kiên Giang ngã xuống đường tử vong tại chỗ.
Thời điểm đó, hai nạn nhân đang trên đường đến công ty làm việc. Hiện lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa đang điều tra xử lý vụ tai nạn.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô không thời hạn đối với 21 đơn vị kinh doanh vận tải.
Trong số 21 đơn vị kinh doanh vận tải bị thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô không thời hạn.
Có 17 đơn vị kinh doanh vận tải hàng hóa, 4 đơn vị kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Lý do các đơn vị này bị thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô không thời hạn vì vi phạm quy định tại điểm B khoản 6 điều 19 Nghị định số 10 năm 2020 của Chính phủ.
Không kinh doanh vận tải trong thời hạn 6 tháng kể từ ngày được cấp giấy phép kinh doanh hoặc ngừng kinh doanh vận tải trong thời gian 6 tháng liên tục.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cũng yêu cầu 21 đơn vị kinh doanh vận tải trên có trách nhiệm nộp lại giấy phép kinh doanh.
Vận tải bằng xe ô tô về Sở Giao thông Vận tải trong thời hạn 7 ngày.
Sáng ngày 13 tháng 3, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, mới đây Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ đường sắt.
Cục Cảnh sát Giao thông đã trực tiếp hướng dẫn cho tài xế cách xử lý sự cố phương tiện trên cao tốc và dán phản quang cho xe tại khu vực trạm thu phí cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Tại đây, lực lượng cảnh sát giao thông dừng kiểm tra vi phạm nồng độ cồn với các tài xế, sau đó phát tờ rơi khuyến cáo và đề nghị người điều khiển, chủ phương tiện trang bị phản quang, vật dụng cảnh báo trên xe.
Để đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông, Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ đường sắt Cục Cảnh sát Giao thông khuyến cáo và đề nghị người điều khiển phương tiện tham gia giao thông phải chấp hành nghiêm các quy định của luật giao thông đường bộ như tránh vượt xe đúng quy định, đi đúng phần đường làn đường, chạy đúng tốc độ quy định, không vi phạm nồng độ cồn, ma túy khi điều khiển phương tiện.
Cục Cảnh sát Giao thông đề nghị các chủ xe trang bị cho mỗi phương tiện tối thiểu 3 chóp nón hoặc 3 biển tam giác phản quang. Khi gặp sự cố, các tài xế đặt ngay chóp nón hoặc biển tam giác phản quang phía sau xe để cảnh báo với khoảng cách tối thiểu 50 m trên quốc lộ và 100 m trên tuyến cao tốc.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu cho biết đã bắt khẩn cấp 7 đối tượng về hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Trước đó, Công an huyện Sìn Hồ tiếp nhận thông tin về việc.
Anh LVH, sinh năm 1993, chú xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ tử vong chưa rõ nguyên nhân từ nơi khác. Sau đó gia đình đã chôn cất theo phong tục địa phương.
Qua xác minh, công an xác định từ cuối tháng 2 năm 2024, anh LVH đi đào vàng thuê cho nhóm đối tượng trên tại khu vực rừng thuộc bản Phiêng Trạng, xã Nong Hẻo, huyện Sinh Hồ.
Vào khoảng 17 h ngày 8 tháng 3, nạn nhân trượt chân rơi xuống hang sâu dẫn đến tử vong.
Nhóm người nói trên đã thỏa thuận thống nhất đền bù cho gia đình nạn nhân.
250 triệu đồng để gia đình không khiếu nại và nhanh chóng đưa về mai táng.
Mới đây, theo thông tin từ Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Cẩm Phả đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thúy Hằng.
Sinh năm 1989, trú tại tổ 5, khu Hòa Lạc, phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ năm 2023 đến nay, Hằng đã cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ
Đến 1.128%, tổng số tiền cho vay gần 1,4 tỷ đồng, thu lời bất chính trên 180 triệu đồng.
Đối tượng cho vay dưới hình thức vay bắt họ và vay lãi nóng, chủ yếu là những người có quan hệ quen biết bạn bè của đối tượng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 17 h 15 phút ngày 13 tháng 3, dãy cửa hàng kinh doanh.
Gồm nhiều kiosk, nhà lầu bán quần áo, xe máy, loa thùng nằm trên đường Nguyễn Trãi, phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, bất ngờ bốc cháy ở khu vực phía sau.
Lúc này người dân lao vào dập lửa, nhưng do sức nóng và khói lớn khiến nhiều người ngạt khói đành phải chạy ra ngoài.
Nghe hô hoán, người đi đường hỗ trợ các cửa hàng di rời tài sản ra đường.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương điều nhiều xe nước cùng các cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Do hiện trường nằm phía sau nên quá trình dập lửa gặp nhiều khó khăn, giao thông qua khu vực bị phong tỏa.
Khoảng 30 phút sau ngọn lửa được khống chế, vụ cháy không gây thương vong về người, tuy nhiên nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân và con số thiệt hại đang được làm rõ.
Mới đây, một lãnh đạo đội tuần tra kiểm soát đường bộ cao tốc số 4, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Đơn vị vừa nắm được thông tin vụ việc ô tô vượt ẩu trên cao tốc Cam Lộ La Sơn và đang cho xác minh để mời tài xế ô tô con lên làm việc.
Trước đó, mạng xã hội đăng tải clip trích xuất từ camera hành trình của một xe container với nội dung thể hiện hành vi vượt trái quy định của ô tô con.
Mang biển kiểm soát 51A 197XX xảy ra vào khoảng 7 giờ 58 phút sáng nay trên cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua địa bàn Thừa Thiên Huế.
Thời điểm trên, xe container đang lưu thông trên làn đường giáp giải phân cách giữa.
Ở đoạn có 4 làn xe. Khi xe container kết thúc đoạn vuốt cổ chai, chuyển từ 4 làn sang 2 làn.
Một ô tô con vượt lên bên phải tạt đầu xe container.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của nắng nóng kéo dài, thời tiết trở nên khô hạn.
Nhiều người dân tại xã Đại Rào và Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Vào thời gian cao điểm khô hạn ở Lâm Đồng, dọc quốc lộ 20, đoạn qua xã Đại Lào.
Các hộ dân đều rơi vào tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt.
Do nguồn nước bị thiếu hụt nên người dân phải đi xin hoặc mua nơi khác về dùng hoặc sử dụng nước giếng khoan.
Chủ một hộ kinh doanh tại thôn 3, xã Đại Lảo cho biết.
Vài tháng trở lại đây, thành phố Bảo Lộc không có mưa khiến tình trạng thiếu nước sinh hoạt trở nên nghiêm trọng hơn.
Nhiều gia đình tại đây phải khắc phục bằng cách đi mua nước hoặc xin nước từ các gia đình sử dụng giếng khoan.
Theo thống kê của Ủy ban nhân dân xã Đại Lào, tính đến đầu tháng 3 năm 2024.
Toàn xã có hơn 300 hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt.
Trong đó, địa bàn thôn 2, thôn 3 và thôn 5 chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất.
Đây là những thôn dọc theo quốc lộ 20, chỉ cách trung tâm thành phố Bảo Lộc khoảng 5 km.
Đại diện thôn 3 xã Đại Đảo cho biết, có hơn 150 hộ dân trong thôn đang bị thiếu nước sinh hoạt.
Hầu hết các hộ sử dụng giếng nước đào đang cao điểm khô hạn, nguồn nước bị thiếu hụt.
Nên bà con phải đi xin hoặc mua nước nơi khác về dùng.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đại Lào cho hay.
Hiện nay, trên địa bàn xã Đại Lào, người dân chủ yếu sử dụng nguồn nước từ giếng đào để phục vụ cho nhu cầu sinh hoạt.
Một số ít hộ dân sử dụng nguồn nước từ giếng khoan.
Do đã bước vào mùa khô, từ tháng 11 năm 2023 cho đến nay, lượng nước trên địa bàn xã giảm mạnh.
Một số khu vực trên địa bàn xã, nguồn nước giếng đã cạn kiệt.
Bên cạnh đó, hệ thống nước máy chưa đưa vào sử dụng ổn định nên người dân không có nước hoặc thiếu nước sinh hoạt.
Một số nơi phải đi mua nước từ xe bồn với giá khá cao, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của nhân dân.
Ủy ban nhân dân xã Đại Lào cũng đã có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc xem xét.
Tạo điều kiện hỗ trợ cung cấp nước sạch, phục vụ sinh hoạt cho người dân.
Theo hình thức như cung cấp bồn chứa nước và nước cho người dân.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân xã cũng đề nghị vận hành hệ thống cung cấp nước đã được đầu tư.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, triều cường mặn dâng cao hơn mức báo động 3.
đã làm tràn ngập một số khu vực tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Hàng trăm hộ dân có cuộc sống bị đảo lộn do nước mặn bủa vây.
Theo đó, từ khuya ngày 11 tháng 3, triều cường bắt đầu dâng cao tại thành phố Mỹ Tho.
Nước từ sông Bảo Định mỗi ngày càng cao và đến sáng ngày 13 tháng 3 đã đạt đỉnh triều.
Triều cường đã làm ngập nước ở nhiều địa bàn thuộc phường 10 xã Đạo Thạnh, phường 5, phường 7 thành phố Mỹ Tho.
Nhiều nhà dân con hẻm thấp bị nước tràn ngập đến hơn 0,5 mét.
Đáng nói là triều cường đợt này là nước mặn trên 4 phần nghìn và xảy ra vào đêm khuya.
Nên gây khó khăn đến cuộc sống của người dân và thiệt hại lớn về tài sản, nhất là cây cảnh.
Đặc biệt tại vòng xoay ngã ba Trung Lương, nước triều làm ngập toàn bộ khu vực này sâu gần 1 mét, gây bất ổn về giao thông.
Vào lúc đỉnh chiều dâng cao, giao thông nơi đây bị ùn ứ, gây khó khăn cho các phương tiện qua lại, nhất là xe gắn máy.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Tiền Giang, triều cường hiện nay đã đạt tới đỉnh là 1,84 m và đang giảm.
Triều cường mặn còn xảy ra một đợt vào cuối tháng 4 tới nên người dân cần phòng chống.
Giám đốc Đài khí tượng Thủy văn Tiền Giang cho biết triều cường ở mức cao mình đã nhận định trước.
Hôm nay đã giảm nhẹ và đến mai sẽ giảm nhiều.
Vị giám đốc cũng đưa ra cảnh báo khu vực này sẽ còn một đợt triều cường cao nữa.
Nên địa phương cần đắp các cống ở khu vực mình sinh sống để bảo vệ vườn cây, đắp các bờ ao để không có nước tràn. Theo ngành chức năng.
Để phòng chống nước ngập tại thành phố Mỹ Tho trong thời gian tới.
Cần xây dựng các cống đầu các con rạch, riêng dự án đường kè hai bên bờ sông Bào Định đang triển khai.
Cần có hạng mục chống nước tràn vì đô thị Mỹ Tho có xu hướng ngày càng thấp.
Ngày 13 tháng 3, tức mùng 4 tháng 2 âm lịch, tại đỉnh Phú Lộc, khu Nghi Khúc, phường An Bình.
Thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã diễn ra lễ hội truyền thống.
Nét độc đáo tại lễ hội là lễ xôi gà để nhập đình cho người từ 49 lên 50 tuổi.
Sau khi tế lễ, lễ xôi gà sẽ được mang ra sân đình dự thi.
Lễ hội Bưởi Quốc, nay là khu Nghi Khúc, thị xã Thuận Thành, diễn ra vào mùng 4 tháng 2 âm lịch hàng năm.
Ngoài phần tế lễ thờ thánh, tại lễ hội còn có lễ thi xôi gà, gà trình thánh của những người đến tuổi 50.
Đây là nội dung được người dân mong chờ nhất trong ngày hội làng.
Lễ thi xôi gà trình thánh tuổi 50 một năm tổ chức 4 lần.
Bao gồm mùng 1 tháng 1, tức mùng 1 Tết, mùng 4 tháng 2 hội làng, 15 tháng 9 Tết cơm mới.
Và giỗ cụ thần nông mùng 1 tháng 12 âm lịch.
Gia đình nào trong khu có người đến tuổi 50 được trình xôi gà sẽ được dân làng báo trước một năm để chuẩn bị nuôi gà.
Gà để lễ thánh được chọn lựa kỹ, nuôi nhốt và có chế độ ăn uống sạch.
Cơ bản là gạo, ngô, bí đỏ và phải đạt từ 4,5 kg trở lên.
Gà khi dâng lễ yêu cầu không sứt sát và phải khâu thật khéo để không thấy các vết cắt.
Để gà có thể đứng được trên mâm, khi làm gà xong phải lấy thanh tre, lạt, định hình để cổ gà phải đứng.
Mỏ ngang về phía trước.
Đôi cánh dang rộng, chân hơi quỳ, làm sao cho gà đứng được rồi mới cho vào luộc.
Quá trình luộc gà cũng rất kỳ công khi phải dội nước sôi từ đầu xuống để cho gà khỏi đen đầu.
Nước luộc gà sôi lăn tăn và phải ngâm gà từ 6 đến 8 tiếng, bảo đảm gà chín nhưng vẫn nguyên vẹn.
Cùng với gà, người làm lễ nhập đình còn dâng một mâm xôi trắng.
Để có mâm trắng tinh, bề mặt mịn, không có vết nứt, đòi hỏi người nấu phải kỹ lưỡng từ khâu chọn gạo, chọn nước nấu.
Gạo nấu xôi là gạo nếp cái hoa vàng dẻo thơm, đã được loại bỏ hạt đốm, vàng đen, đem vo gạo đến trong nước rồi đem ngâm và đãi sạch.
Mỗi mâm xôi được nấu từ 18 đến 20 kg gạo nếp.
Theo người dân trong làng, mâm xôi khi đem ra dâng đình không được cho muối, chỉ có nếp trắng và nước trong, nhưng khi đồ lên vẫn đậm đà dẻo thơm.
Đặc biệt dù xôi đã được nấu sớm, trước 7 giờ sáng phải mang gia đình, nhưng đến trưa khi thụ lộc xôi vẫn còn ấm dẻo.
Sau khi tế lễ tại đình, lễ xôi gà sẽ được mang ra sân đình dự thi.
Tiêu chuẩn xôi phải trắng, mặt phẳng một màu từ trên xuống dưới.
Gà đoạt giải phải được luộc chín, đứng trên mâm không đổ, màu da vàng, hai cánh thẳng, đầu mỏ không chồng lên, không trúc xuống, không thiếu bộ phận nào của cơ thể con gà, nếu thiếu sẽ bị loại.
Đặc biệt lông tơ phải sạch sẽ, gà được chọn trao giải nhưng đến khi chặt gà nếu gà bị đỏ sẽ bị loại.
Mỗi mâm xôi gà được giải, nhà đình sẽ thưởng một quả cau, một lá trầu và một chữ phúc.
Lễ hội Phú Lộc Đình Xuân Giáp Thìn 2024.
2024 năm nay có 13 mâm xôi gà dâng lễ.
Sau quá trình chấm công ngay tại sân đình, ba gà, ba mâm xôi được trao đồng giải nhất.
Lễ xôi gà tại đình Phú Lộc, thôn Nghi Khúc để nhập đình cho các cụ từ 49 lên 50 tuổi được duy trì nhiều năm nay, góp phần lưu giữ nét văn hóa đặc sắc từ xa xưa của vùng đất Bắc Ninh, Kinh Bắc.
Tối 13 tháng 3, tại nhà văn hóa bản Uva, xã Nong Luống, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, lần đầu tiên show diễn thực cảnh huyền tích Uva.
Được công diễn đã thu hút sự quan tâm của đông đảo nhân dân và du khách.
Đây cũng là hoạt động đầu tiên trong khuôn khổ các hoạt động văn hóa chào mừng năm du lịch quốc gia Điện Biên và lễ hội Hoa Ban Điện Biên 2024.
Trong khoảng thời gian gần 40 phút, với sự tham gia biểu diễn của 56 diễn viên quần chúng và 20 diễn viên chuyên nghiệp.
Show diễn thực cảnh tái hiện huyền tích lịch sử về vùng đất, con người và các vũ điệu dân gian độc đáo của dân tộc Thái bản Uva nói riêng và dân tộc Thái tỉnh Điện Biên nói chung.
Thực cảnh diễn ra với ba chương chính. Chương 1 nói về những dấu ấn cổ xưa của dân tộc Thái, sự tích quả bầu mẹ.
Chương 2 nói về truyền thuyết chiếc khăn piêu và cây hoa ban.
Chương 3 nói về lễ hội Senpang, tục cúng cảm ơn tổ tiên trời đất của dân tộc Thái.
Lần đầu tiên được trình diễn ngay tại bản văn hóa Uva, mang đậm bản sắc văn hóa đồng bào dân tộc Thái.
Show diễn thực cảnh Huyền tích Ufa để lại ấn tượng đẹp trong lòng nhân dân và du khách thập phương.
Điện Biên kỳ vọng show diễn thực cảnh huyền tích Ufa sẽ trở thành sản phẩm du lịch độc đáo.
Khắc họa đậm nét văn hóa, lịch sử về vùng đất, con người Điện Biên trong quá khứ, hiện tại và tương lai.
Từ đó kết nối thu hút thêm du khách về Điện Biên tham quan trải nghiệm.
Những ngày vừa qua, thông tin một cô gái sinh năm 2005 ngụ tại xã Phụng Hiệp, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Mất tích ngay trước ngày cưới được chia sẻ rầm rộ khiến dư luận xôn xao.
Theo thông tin được chia sẻ trên mạng xã hội, đám cưới của chị T sẽ diễn ra vào ngày 15 tháng 3.
Sáng ngày 9 tháng 3, chị T nói đi ra thành phố Ngã Bảy, cách nhà khoảng 5 km để làm móng.
Khi rời nhà, chị T mang theo dây chuyền vàng đi xe máy.
Kể từ đó đến nay, gia đình mất liên lạc hoàn toàn với chị T, đã tìm kiếm khắp nơi nhưng chưa thấy.
Ngày 13 tháng 3, đại diện công an xã Phụng Hiệp cho biết, người nhà chị T đã trình báo với công an việc chị mất tích nhiều ngày qua.
Lực lượng chức năng đang xác minh sự việc.
Cùng ngày, liên hệ với hàng xóm cô gái, được biết họ cũng đã nhận được thiệp mời cưới.
Việc cô dâu mất tích bí ẩn khiến ai cũng lo lắng.
Trong ngôi nhà nhỏ, các thành viên của gia đình gồm bà ngoại, mẹ và em trai chị T đều trong trạng thái bất an, đứng ngồi không yên.
Vì thông tin chị T mất tích đã phát tán trên mạng, rất nhiều người liên hệ hỏi thăm nên điện thoại của mẹ chị T đổ chuông không ngớt.
Gia đình cũng nhận được nhiều thông tin không chính xác nên càng thêm hoang mang.
Em trai chị T cho biết, từ khi thôi học, chị T chỉ ở nhà với bà ngoại.
Ít bạn bè và càng không có quan hệ yêu đương phức tạp.
S cũng cho biết mọi việc chuẩn bị cho lễ cưới của chị đều đã xong.
Một người thân khác của cô dâu khẳng định, lễ cưới là mong muốn của chị T, không hề có chuyện cưỡng ép.
Vì vậy, chuyện chị T mất tích càng khiến cho gia đình lo lắng.
Cách nhà chị T khoảng 2 km, tại nhà của chú rể, mọi người cũng đang hết sức lo lắng.
Chú rể đang đi tìm vợ sắp cưới nên không ở nhà.
Cha của chú rể cho biết, hai gia đình rất ủng hộ mối quan hệ của cô dâu và chú rể.
Lễ ăn hỏi được tổ chức từ năm ngoái.
Kể từ đó, hầu như ngày nào chị T cũng sang nhà người yêu chơi.
Ông cũng bày tỏ sự lo lắng, hy vọng T sớm trở về.
Thưa quý vị, dự án đầu tư hoàn thiện nút giao thông Chùa Bộc Thái Hà, quận Đống Đa.
Sau hơn một năm giải phóng mặt bằng vẫn ngổn ngang gạch đá.
Nhiều căn nhà tháo dỡ đang dang dở gây ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Theo đó, kể từ thời điểm khu vực này được giải phóng mặt bằng vào tháng 2 năm 2023.
Để phục vụ thi công dự án đầu tư hoàn thiện nút giao thông Chùa Bộc Thái Hà.
Người dân phải sống chung với phế thải xây dựng, gạch đá ngổn ngang.
Nhiều căn nhà được tháo dỡ dang dở, trở thành nơi tập kết rác thải.
Làm ảnh hưởng mỹ quan đô thị, ô nhiễm môi trường.
Trên vỉa hè tuyến phố Chùa Bộc đang được thi công phần cống ngầm.
Tuy nhiên, lượng rác thải và vật liệu xây dựng chiếm phần lớn khu vực vỉa hè.
Nên người dân phải đi dưới lòng đường, tiềm mẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Một người dân trú tại ngõ 60 Chùa Bộc, phường Quang Trung, Đống Đa cho biết.
Cuộc sống của người dân khu vực giải tỏa bị ảnh hưởng trầm trọng.
Khói bụi mù mịt và mùi hôi khó chịu từ rác thải bị đổ trộm làm ảnh hưởng đến sức khỏe.
Bên cạnh đó, đường đi vào trong nhà gồ ghề, mấp mô.
Còn rác thải thì chất đống khiến cuộc sống sinh hoạt của người dân hết sức khó khăn.
Trong khi đó, buôn bán kinh doanh hầu như không có khách vì mặt tiền nhếch nhác khó tiếp cận.
Cùng quan điểm, một người dân khác có mặt tại mặt đường phố Chùa Bộc, phường Quang Trung, Đống Đa cho hay.
Tình trạng đổ trộm rác thải, phế thải xây dựng tại khu vực trước cửa nhà người dân thường xuyên xảy ra.
Nhiều hộ gia đình có ý kiến với chính quyền địa phương nhưng không thể xử lý rứt điểm.
Do các đối tượng thường hoạt động vào ban đêm và khi vắng người qua lại.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Quang Trung, việc dọn dẹp vật liệu phế thải xây dựng.
Sau quá trình phá rỡ, giải phóng mặt bằng tại nút giao Chùa Bộc Thái Hà là trách nhiệm của chủ đầu tư dự án.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Nội.
Trước đó, nhằm xóa bỏ điểm đen ùn tắc giao thông, thành phố Hà Nội đã phê duyệt dự án đầu tư xây dựng.
Hoàn thiện nút giao thông Chùa Bộc Thái Hà, theo quy định tại góc 1/4 nút giao.
Từ Học viện Ngân hàng đến cổng trường Đại học Công đoàn. Theo quyết định số 5572 QD UBND ngày 28 tháng 10 năm 2014.
Và được phê duyệt điều chỉnh tại quyết định số 8006 QD UBND ngày 17 tháng 11 năm 2021.
Quyết định số 4437 QD UBND ngày hai tháng 10 năm 2021.
Sau khi mở rộng, mặt đường tuyến phố Chùa Bộc trong nút giao sẽ mở rộng từ 23 đến 30 mét.
Đoạn từ Chùa Bộc đến phạm vi nút giao rộng từ

Dự án có tổng chiều dài trên 521 mét với các hạng mục nền, mặt đường, thoát nước, chiếu sáng, cây xanh.
Vỉa hè, tổ chức giao thông và các công trình phụ trợ khác.
Tổng mức đầu tư trên 535 tỷ đồng, trong đó hơn 470 tỷ đồng là chi phí giải phóng mặt bằng.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.